Thưa quý vị, sau cả một ngày âm u thì thoảng có mưa bụi nhẹ thì hôm nay Hà Nội cũng như các tỉnh phía Bắc sáng sớm nay có sương mù kèm theo mưa nhỏ và mưa phùn.
Mưa chỉ rải rác đến 9 giờ sáng thôi ạ, sau đó thì ấm dần lên, trời tạnh và vẫn còn nhiều mây.
Nhiệt độ trong ngày chênh lệch khá lớn gần chục độ cho nên là chỉ sơ sẩy một chút rất dễ bị sổ mũi, hắt hơi, viêm họng hay là các bệnh về đường hô hấp.
Vâng, đặc biệt là trẻ nhỏ thì quý vị hết sức lưu ý giữ vệ sinh đường thở và cho các bé mặc quần áo phù hợp.